Liên quan đến vụ ngộ độc rượu khiến 8 người bị thương vong tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang phối hợp cùng các đơn vị liên quan tiến hành kiểm tra.
Một cửa hàng tạp hóa được xác định là đã bán số rượu nói trên.
Cửa hàng tạp hóa bán rượu này được xác định nằm trên địa bàn phường Phước Long B.
Công an thành phố Thủ Đức và các đơn vị liên quan đã đến cửa hàng tạp hóa này để khám nghiệm.
Lực lượng chức năng sẽ tiến hành khám xét, thu giữ các mẫu rượu và vật dụng liên quan.
Để phục vụ công tác xét nghiệm truy nguồn gốc rượu.